Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn do Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác phòng chống bão số 6 tại Quảng Ngãi.
Là địa phương có thể chịu ảnh hưởng lớn khi mà cơn bão số 6 vào bờ, hiện tại tỉnh Quảng Ngãi đã sẵn sàng các phương án để ứng phó với cơn bão này.

Để phòng chống lũ và sạt lở miền núi sau khi bão đi qua.